trong số bốn mươi bốn đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam có hai mươi tám đối tượng bị khởi tố điều tra về hai hành vi gây dối chất tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản
Bốn đối tượng bị khởi tố, bắt tạm giam, có 28 đối tượng bị khởi tố điều tra về hai hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản, 16 đối tượng bị khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Công an tp Biên Hòa xác định trong vụ án này, hai vợ chồng Mai Thị Hồng và Nguyễn Thành Hưng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Khoảng 11 giờ 30 phút.
Ngày 29 tháng 9, tại khu đất rộng khoảng 3.000 m2 ở khu phố 4, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, xuất hiện hơn 60 đối tượng thuộc hai băng nhóm đang chuẩn bị hỗn chiến để tranh giành đất thì bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phát hiện vây bắt.
Cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến hai băng nhóm tham gia hỗn chiến là do trước đó tại khu đất này xảy ra tranh giành giữa hai bên được xem là chủ đất, gồm vợ chồng Hồng và Hưng với bà Nguyễn Thị Soi, 65 tuổi.
Công an huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ và bắt tạm giam ba đối tượng Lê Văn Phong và Lê Đăng Dương ở huyện Vĩnh Lộc và Vũ Đình Phan ở huyện Hà Trung về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Lộc nhận được tin báo của Công an xã Vĩnh Hùng về việc có hai nhóm đối tượng đã dùng dao và gậy sắt đuổi chém nhau tại quán karaoke Hoa Lâm ở xã Vĩnh Hùng, khiến hai người bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Vĩnh Lộc đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ ba đối tượng nói trên.
Các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn trong lúc hát karaoke, nhóm của Vũ Đình Phan gồm 3 người và nhóm của Lê Văn Phong, Lê Đăng Dương gồm 5 người đã dùng dao, gậy sắt đuổi chém nhau khiến hai người bị thương và quán karaoke bị hư hỏng nặng.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày hôm nay, mùng 8 tháng 10, Việt Nam ghi nhận.
Thêm một ca mắc COVID-19 trở về từ Liên bang Nga, được cách ly ngay khi nhập cảnh tại tỉnh Bạc Liêu.
Đây là bệnh nhân số 1100 có địa chỉ ở phường Trần Hưng Đạo, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Như vậy là đến thời điểm này, tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta là 1.100, trong đó có 691 ca mắc do lây nhiễm trong nước.
Số ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 551 ca. Việt Nam đã có 36 ngày không ghi nhận ca bệnh trong cộng đồng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.